Tối 25 tháng 7, chương trình nghệ thuật đặc biệt Ký ức thời hoa lửa do báo Nhân dân, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp tổ chức đã diễn ra tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Tới dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương, Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, các mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh bệnh binh, người có công với cách mạng đến từ 5 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Ký ức thời hoa lửa là chương trình nghệ thuật ý nghĩa nhằm tưởng niệm những anh hùng liệt sĩ, thương binh đã hy sinh thân mình và cống hiến vì đất nước.
Qua đó góp phần giáo dục thế hệ trẻ về lòng biết ơn, sự tri ân cao cả đối với những thế hệ cha anh đi trước, những người đã dành trọn cuộc đời cho nền độc lập, tự do của Tổ quốc.
Chương trình có sự tham gia của nhiều nghệ sĩ.
Ca sĩ nổi tiếng với các tiết mục là những ca khúc nổi tiếng về tình yêu quê hương đất nước.
Nhân dịp này, ban tổ chức cũng đã trao tặng sổ tiết kiệm tới đại diện một số gia đình thương binh, liệt sĩ, người có công với cách mạng, nhằm góp phần nâng cao đời sống của những đối tượng người có công với cách mạng đang còn gặp khó khăn.